Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố và ra lệnh tạm giam hai bị can.
Là Kiều Văn Tiến sinh năm 1995, trú tại phường Thượng Thanh, quận Long Biên.
Và Bùi Tiến Đạt sinh năm 1998, trú tại thị trấn Châu Quỳ, huyện Gia Lâm.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và tàng trữ trái phép chân ma túy.
Kiều Văn Tiến được cơ quan công an xác định là đối tượng cầm đầu đường dây này.
Tiến đã có một tiền án về tội giết người, một tiền sự về tội cối gây thương tích.
Điều đáng chú ý, Kiều Văn Tiến là phạm nhân đang điều trị bắt buộc tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Vào tháng 5 năm 2021, lợi dụng sơ hở, Tiến đã bỏ trốn khỏi nơi điều trị và điều hành đàn em hoạt động.
Cho vay lãi nặng trên địa bàn quận Long Biên, huyện Gia Lâm và tỉnh Bắc Ninh.
Với mức lãi suất 5 đồng đến 8 đồng một triệu một ngày.
Tương đương với mức lãi suất là từ 182,5 đến 292% một năm.
Tổng số tiền cho vay lên đến hàng tỷ đồng.
Cơ quan công an đang tiến hành khám xét.
Nhà của Bùi Tiến Đạt đã thu giữ một thanh đao, ba giấy biên nhận vay, ba gói ma túy.
Thu giữ của Kiều Văn Tiến một xe ô tô, năm điện thoại di động.
Vụ việc vẫn đang tiếp tục được điều tra làm rõ.